Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa truy xét thành công đối tượng Hoàng Như Phúc, 23 tuổi, quê tỉnh Gia Lai.
Là thủ phạm đã gây ra hàng loạt vụ trộm đột nhập tại các siêu thị tiện lợi trên địa bàn Đà Nẵng.
Cụ thể, sau thời gian đi siêu thị để nghiên cứu đường đi nước bước, vào rạng sáng ngày 17 tháng 10.
Tại một siêu thị tiện lợi trên đường Cách mạng tháng 8 thuộc địa bàn phường Khuê Trung.
Phúc đã ngụy trang leo lên mái nhà đột nhập vào bên trong siêu thị.
Sau đó phá hộp đựng tiền để lấy cắp toàn bộ số tiền bán hàng, sau đó tẩu thoát.
Nhận được tin báo, chưa đầy 24 giờ đồng hồ vào cuộc, công an quận Cẩm Lệ đã xác định được Phúc.
Và mời về trụ sở làm việc.
Tại đây, Phúc thừa nhận hành vi phạm tội của mình và khai báo đã thực hiện thêm hai vụ trộm cắp siêu thị.
Tại quận Sơn Trà và tỉnh Gia Lai lấy tiền để tiêu xài cá nhân.